Ý định tìm tài sản để trộm cắp. Dũng đi lên gác thấy cái tủ cây, liền dùng tay giật mạnh cửa tủ, rồi lục bên trong thì thấy ba cọc tiền với nhiều mệnh giá và một chiếc nhẫn vàng, xong bỏ vào túi quần rồi đi xuống đem cơm ra phía trước nhà cho mẹ bà Hằng ăn.
Sau đó Dũng đi về nhà, dùng hai bọc ni lông màu đen gói tiền lại đem đi cất giấu.
Sáng hôm sau, Dũng đem chiếc nhẫn vàng đi bán được 2.489.000 đồng và cầm theo số tiền trộm được để trả nợ.
Tiêu xài cá nhân. Đến ngày 10 tháng 7 năm 2022, bà Hằng mới phát hiện mình bị mất tiền và một chiếc nhẫn vàng, tổng tài sản bị trộm là 35 triệu 500 nghìn đồng nên đã trình báo với cơ quan công an.
Còn đây là Tạ Phước Tài, ngụ tại xã Tân Khánh Trung, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Trong lúc di chuyển về xã Tân Phú Đông, thành phố Sa Đéc, Tài thấy tiệm thuốc Tây Kim Long không có người trông giữ.
Nên đã tiếp cận, lẻn vào bên trong, lấy 2.655.000 đồng.
Khi đang định tẩu thoát thì Tài bị chủ tiệm thuốc chi hô cùng người dân bắt giữ, giao cho công an thành phố Sa Đéc.
Có một chiếc xe đậu mà thấy có một cái đít xe không à, mà sao không có khách kêu bán thuốc.
Giờ tôi mới bước qua tôi thấy là ăn trộm nó đang đứng ở đây, nó kéo cái cửa tủ, nó lấy tiền.
Thì lúc đó là tôi la lên thì nó cầm một cọc tiền nó mới chạy ra.
Tôi với nó giằng co ngay chỗ này.
Đối tượng này rất hung hăng, giống như là nó là dạng mà chuyên nghiệp vậy.
Nó chạy ra ngoài thì lúc đó là tôi rượt theo, la cướp cướp.
Đó người dân đồ người ta chặn đầu đồ này kia bắt được nó.
Điện chắc cỡ 10 phút công an vô tới rồi đưa ra ngoài xã lấy lời khai.
Còn tại huyện Lai Vung, ba đối tượng là Nguyễn Văn Cà Sáu, Lê Hòa Bình, Nguyễn Tuấn Anh.
Cùng ngụ tại xã Vĩnh Thới, huyện Lai Vung, đã rủ dê hai trẻ em.
Trong độ tuổi vị thành niên, tham gia thực hiện hành vi trộm gà tại nhà một người dân. Hai em nhỏ này có nhiệm vụ cảnh giới để các đối tượng đột nhập vào trộm cắp tài sản. Nếu thấy có người, hai đối tượng cảnh giới sẽ báo động để cả nhóm tẩu thoát.

Qua những vụ việc trên, có thể thấy rằng có muôn vàn tình trạng những phương thức, thủ đoạn trộm cắp tài sản.
Mà các đối tượng tội phạm sử dụng.
Trong đó có cả việc lợi dụng, lôi kéo trẻ em tham gia vào hành vi trái pháp luật.
Người dân, chủ sở hữu tài sản, người được giao nhiệm vụ quản lý tài sản.
Cần nâng cao ý thức giữ.
Gìn tài sản và có các biện pháp chắc chắn để bảo vệ tài sản của mình.
Không bị các đối tượng xấu có cơ hội chiếm đoạt.
Đối với người quen, người có mối quan hệ thân thiết cũng cần có ý thức đề phòng.
Vì các đối tượng này cũng có thể trở thành người có hành vi chiếm đoạt tài sản.
Trong một số trường hợp khi chủ sở hữu để tài sản hớ hênh, mất cảnh giác.